Từ đầu năm học này, thầy và trò trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị rất vui mừng khi được dạy và học trong các phòng học mới.
Được xây theo nghị quyết số 34 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về xóa phòng học tạm, phòng học mượn.
Kết quả này là nỗ lực rất lớn của lãnh đạo tỉnh, các ngành, các địa phương nhằm giải quyết tình trạng thiếu phòng học kiên cố.
Đã kéo dài suốt mấy chục năm qua tại vùng sâu vùng xa của tỉnh Quảng Trị.
Hơn 2 năm qua, cô giáo Nguyễn Thị Phương Thảo dạy học ở điểm trường Úc Ly.
Tuy không phải mượn nhà dân làm lớp học như trước đây, nhưng phòng học tạm chỉ rộng 12 m2, quá chật chội cho 30 học sinh và hai cô giáo.
Tất cả đồ dùng dạy học, bàn ghế, chăn màn đều phải để ra ngoài trời để dành không gian ăn học ngủ nghỉ cho các cháu.
Hôm nay cô giáo Phương Thảo và các đồng nghiệp chuẩn bị dọn đến điểm trường mới ở xã Thuận.
Với 3 phòng học khang trang thay cho phòng học tạm úp ly đã gắn bó nhiều năm qua.
hôm nay cô giáo phương thảo và các đồng nghiệp chuẩn bị dọn đến điểm trường mới ở xã thuận
với ba phòng học khang trang thay cho phòng học tạm úc ly đã gắn bó nhiều năm qua